Trong khuôn khổ diễn đàn cấp cao về đô thị thông minh ASEAN năm 2020 do Ban Kinh tế Trung ương và Bộ Xây dựng phối hợp tổ chức vào ngày 22 tháng 10, diễn ra năm hội thảo xoay quanh chủ đề đô thị thông minh.
Tại diễn đàn năm nay, quy hoạch là vấn đề được các bên tham gia đặc biệt quan tâm.
Đề án phát triển đô thị thông minh giai đoạn 2018-2025 và tầm nhìn đến năm 2030 của Việt Nam xác định mục tiêu đến năm 2025 có ít nhất 3 đô thị thông minh tại 3 vùng trọng điểm.
Đến năm 2030 sẽ hình thành một số chuỗi đô thị thông minh.
Trên cơ sở tiếp thu kinh nghiệm quốc tế, Việt Nam chọn lọc những kinh nghiệm phù hợp với thực tế phát triển và có bản sắc riêng.
Trong đó quy hoạch xây dựng đô thị thông minh là một trong ba trụ cột chính của phát triển đô thị thông minh tại Việt Nam.
Hiện nay, kinh nghiệm quốc tế chưa đề cập tới lĩnh vực quy hoạch đô thị thông minh.
Tại Việt Nam, theo Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà, quy hoạch sẽ là nền tảng để tiến hành các giải pháp thông minh trong tổ chức quản lý và phát triển đô thị.
Xây dựng tầm nhìn quy hoạch theo hướng thông minh hơn là sự phát triển, điểm mới trong tiến trình xây dựng đô thị thông minh.